Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc đánh giá tình hình kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm, triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2018, các đại biểu và thành viên chính phủ tiếp tục thảo luận về tình hình kinh tế xã hội tháng 6 và 6 tháng năm 2018, những tồn tại hạn chế của địa phương và các bộ ngành. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các phó thủ tướng chủ trì hội nghị.
thủ tướng nguyễn xuân phúc cùng các phó thủ tướng chủ trì hội nghị

Với các địa phương sớm đưa các dự án mới vào hoạt động chính thức. Vấn đề xã hội hiện được quan tâm khá nhiều trên tất cả các diễn đàn. Bởi theo Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam thì khi có vấn đề về xã hội, cần nhiều nguồn lực hơn để giải quyết so với các hậu quả về môi trường và cũng cần thời gian nhiều hơn để xử lý hậu quả.

Vực xã hội khác thì nhiều các đồng chí lãnh đạo ở các cấp, nhất là cơ sở, thường cho rằng mình đã đủ hiểu rồi và thực chất thì mình chưa đủ bài bản. Về giáo dục và đào tạo, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam lưu ý cần phải giảm biên chế ở những bộ phận gián tiếp trong giáo dục đang thừa, đồng thời lưu ý tình trạng thừa nhưng thiếu giáo viên cục bộ ở các nơi, vì giáo viên nhất là bậc phổ thông thì phải tùy từng ngành, Bệnh viện mà nhà vệ sinh công cộng chúng ta cần có một cái quyết tâm rất là cao với tinh thần như Thủ tướng nói, việc bé nhưng trách nhiệm. Kính thưa các đồng chí là không ở các chỗ điểm du lịch, ở các chỗ công cộng, ở các điểm dừng, ở các trạm xăng, chúng ta cần làm cái này. từng môn và từng địa bàn, không thể điều giáo viên ở nơi này đến nơi khác để dạy học được. Vì vậy, chỗ thừa thì cần giảm, còn chỗ thiếu vẫn phải tuyển thêm.
Về vấn đề nhà vệ sinh, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị cần có nhà vệ sinh ở những nơi công cộng.
Vấn đề nhà vệ sinh thì tôi đề nghị là không chỉ trong trường học và trạm y tế, bệnh viện.
Mà nhà vệ sinh công cộng chúng ta cần có một cái quyết tâm rất là cao với tinh thần như Thủ tướng nói, việc bé nhưng thiết thực.
Kính thưa các đồng chí là không ở các chỗ điểm du lịch, ở các chỗ công cộng, ở các điểm dừng, ở các trạm xăng, chúng ta cần làm cái này.
Các nhà nghiên cứu xã hội khi quan sát vào các nước đang phát triển, người ta đánh giá ba cái chỉ số.
Quan sát xã hội rất quan trọng.
Một là người ta quan sát văn minh giao thông trên đường.
Nếu mà trước đèn đỏ mà dừng thì chứng tỏ người dân ấy có ý thức tôn trọng pháp luật, tức là đó nhà nước pháp quyền đã được xác lập tốt.
Thứ hai là vấn đề minh bạch, là người ta xem ở chợ, có nhiều chợ mà có niêm yết giá không hay phải mặc cả.
Và vấn đề thứ ba chính là nhà vệ sinh công cộng.
Tại hội nghị, các thành viên chính phủ đã nhìn nhận thẳng thắn vào những tồn tại, hạn chế của ngành mình.
Để báo cáo những phương hướng, nhiệm vụ trong 6 tháng cuối năm theo tinh thần Thủ tướng chỉ đạo, tránh việc hình thức và tung hô khẩu hiệu.